Tại Lào Cai, để kịp thời ngăn ngừa phòng chống bệnh sốt xuất huyết, ngành y tế tỉnh Lào Cai đang tích cực triển khai nhiều biện pháp phòng chống lây nhiễm, kiểm soát dịch bệnh trên địa bàn.
Để chủ động phòng chống bệnh sốt xuất huyết, ngành y tế tỉnh Lào Cai đã cử cán bộ về cơ sở tuyên truyền, hướng dẫn cho người dân về các biểu hiện của bệnh để phát hiện và điều trị kịp thời khi mắc phải.
Đồng thời hướng dẫn các biện pháp phòng tránh, nâng cao ý thức tự phòng chống bệnh sốt xuất huyết trong nhân dân, cũng như tổ chức rà soát những đối tượng đi làm, công tác ngoại tỉnh trở về địa phương, đặc biệt là vùng có ổ dịch. Qua xem nghe TV rồi là nghe.

Bệnh sốt xuất huyết, hầu hết các bệnh nhân này đều sinh sống và làm việc trước đó ở nơi khác. Trước tình hình dịch bệnh ngày càng
Diễn biến phức tạp, tỉnh Lào Cai đã khuyến cáo người dân trong thời gian này nên hạn chế di.
Chuyển tới những vùng có dịch để tránh lây nhiễm. Khi có dấu hiệu sốt, người dân không nên tự ý.
Mua thuốc hạ sốt để uống mà cần đến các cơ sở y tế để được theo dõi và điều trị kịp thời.
Với chỉ đạo của ngành y tế, Trung tâm Kiểm soát bệnh tật đã tham mưu cho ngành, cho tỉnh đã có những văn bản chỉ đạo tất cả các huyện thị, đặc biệt là những trọng điểm có đường tàu, bến xe, du lịch đi lại, có những giải pháp thực hiện tuyên truyền nhân dân nhận thức về bệnh.
Trên tinh thần đó thì chúng tôi luôn luôn có phương án dự phòng, chuẩn bị những cái đội đáp ứng nhanh về trang thiết bị hóa chất đảm bảo để phun muỗi hay là những vấn đề thuốc men trong điều trị.
Có khu du lịch quốc gia Sapa với lượng du khách lớn, do đó tỉnh Lào Cai cũng chủ động tăng cường chỉ đạo, giám sát công tác phòng chống dịch bệnh ở người nói chung và dịch sốt xuất huyết tại địa phương.
Tuy nhiên, để công tác phòng chống dịch sốt xuất huyết thực sự mang lại hiệu quả thì người dân cần nâng cao hơn nữa ý thức tự bảo vệ, phòng chống dịch bệnh trên địa bàn.